Cũng liên quan tới tình hình Ukraine, Vương quốc Anh vào ngày hôm nay công bố một chương trình mới cho phép người Ukraine sơ tán vì xung đột trong nước được lưu trú tại gia đình người Anh tối đa là 3 năm.
Trả lời phỏng vấn của hãng tin Sky News, Bộ trưởng Nội các Anh Michael Gove cho biết, chương trình mang tên Nhà cho người Ukraine sẽ cho phép hàng chục nghìn người Ukraine được làm việc, học tập và chăm sóc sức khỏe tại Anh, dù không có quan hệ gia đình với người Anh.
Theo cơ chế nói trên, công dân Anh nhận người Ukraine lưu trú tại nhà mình sẽ nhận được 350 bảng Anh, tương đương với 457 đô la Mỹ mỗi tháng và phải cam kết cho lưu trú ít nhất 6 tháng.
Người tiếp nhận phải bảo trợ cho người Ukraine lưu trú, có thể là người biết qua mạng xã hội hoặc thông qua trung gian là các tổ chức nhân đạo và nhà thờ.
Người tiếp nhận phải đảm bảo những điều kiện về an toàn đối với người lưu trú, đặc biệt là bảo vệ phụ nữ và trẻ em. Người Ukraine muốn lưu trú theo chương trình này sẽ phải có thị thực.
Theo Bộ trưởng Gove, một trang mạng để công dân Anh đăng ký tiếp nhận người Ukraine lưu trú sẽ được mở vào ngày 14 tháng 3.